Nhằm chủ động thích ứng an toàn, linh hoạt với dịch bệnh COVID-19.
Thành phố Đà Nẵng thống nhất chủ trương là thành lập hai trạm y tế lưu động tại khu công.
Nghiệp Hòa Khánh và khu An Đồn, Bệnh viện 199 Bộ Công an và Ban Quản lý các khu công nghiệp Đà.
Nẵng sẽ tham gia vận hành để kịp thời phân loại, cách ly và điều trị sớm các trường hợp F là người.
Lao động, đây là giải pháp phù hợp để duy trì hoạt động sản xuất không bị đứt gãy.
Trạm y tế lưu động đặt tại khu công nghiệp Hòa Khánh, khu An Đồn có tổng diện tích là 700 m2 với.
Quy mô 70 giường. Trong giai đoạn 1, đây sẽ là nơi cách ly, điều trị tạm thời F0 không triệu chứng.
Và triệu chứng nhẹ, đồng thời triển khai hoạt động phòng chống dịch tại các nhà máy sản xuất trong.
Khu công nghiệp. Trên cơ sở đánh giá rút kinh nghiệm từ trạm y tế lưu động ở thành phố Hồ Chí Minh và.
Bắc Giang, Viện Sức khỏe nghề nghiệp và Môi trường Bộ Y tế yêu cầu Đà Nẵng cần.
Có cơ sở pháp lý rõ ràng để trạm y tế hoạt động hiệu quả. Sở Y tế phải có những cái văn bản hướng dẫn cụ thể để cho các cái đơn vị mà vận hành các cái trạm này có được một cái hành lang pháp lý đủ mạnh để có thể vận hành được cái công tác điều trị. Tại vì chúng ta có quy định rồi, khi thành lập có bệnh viện dã chiến để điều trị bệnh nhân F0 thì cũng vẫn phải có một cái văn bản của Ủy ban nhân dân tỉnh thành lập, như ở đây là trạm.
Tế thì chúng ta phải thành lập các cái trạm y tế lưu động tại các phường xã, thì cái mô hình này chúng tôi cũng vận dụng như là một trạm y tế phường xã, nhưng nó có cái chức năng hoạt động khác với y tế phường xã. Từng là đơn vị có kinh nghiệm trong việc điều trị F0, Bệnh viện 199 là cơ sở y tế tham.
Gia vận hành các trạm y tế này. Hiện bệnh viện đã sẵn sàng nhân lực và phương tiện triển khai.
Theo kế hoạch, trạm y tế lưu động hoạt động như một phòng khám đa khoa với các chuyên khoa cơ.
Bản cùng nhiều thiết bị y tế lưu động để tiếp nhận khám sàng lọc, cách ly các ca bệnh phát sinh và điều trị.
F tại nhà thông qua một số nền tảng khám bệnh từ xa. Đối với các ca bệnh chuyển tiến nặng.
Bệnh viện sẽ tiến hành hội chẩn với nhiều bác sĩ chuyên gia đầu ngành.
Tại đó mình có thể thực hiện thủ thuật và dữ liệu sẽ được truyền thông tin về tại bệnh viện 199 để các cái bác sĩ chuyên gia có thể xử lý thông tin, và cái thông tin đó cũng có thể là truyền tiếp một bước nữa là ra các cái bệnh viện mà bệnh viện hợp tác, ví dụ như trường Đại học Y Hà Nội, bệnh viện Chợ Rẫy Thành phố Hồ Chí Minh, các bệnh viện mà bệnh viện hợp tác để có thể là hỏi ý kiến chuyên gia trong cái quá trình mà cần hội chẩn.
Bệnh viện đã có những kinh nghiệm điều trị F0 ngay là những cái kinh nghiệm xử lý và những cái xét nghiệm, đã chủ động xét nghiệm các cái Covid tại bệnh viện.
Khi mà thành lập trạm y tế lưu động với cái kinh nghiệm và với những cái liên quan đến các cái thiết bị mà có thể xử lý từ xa.
Thì tôi thấy rằng là chúng ta cần phải.
Có những cái hướng dẫn hoặc là những cái hỗ trợ để bệnh viện có thể tiếp cận và bệnh viện có thể có cái mà đáp ứng được cái cung ứng dịch vụ đối với khu công nghiệp với một cái trạm lưu động.
Đà Nẵng hiện có khoảng 70 công nhân tại các khu công nghiệp.
Thời gian qua, Đà Nẵng đã phát hiện hàng loạt ổ dịch liên quan đến các cơ sở sản xuất.
Công tác khoanh vùng dập dịch tại đây là gánh nặng rất lớn đối với các địa phương.
Việc thiết lập trạm y tế lưu động sẽ giảm tải áp lực đối với y tế.
Và góp phần khoanh vùng, xử lý dịch bệnh nhanh chóng, triệt để.
Để tăng cường hiệu quả phòng chống và miễn dịch COVID-19.
Hai tỉnh miền Tây là Đồng Tháp và Cần Thơ vừa ban hành kế hoạch tiêm phòng vaccine COVID-19 liều bổ sung và liều nhắc lại mũi 3.
Tại thành phố Cần Thơ, thời gian triển khai từ tháng 12 năm 2021 đến tháng 6 năm sau.
Liều bổ sung sẽ ưu tiên tiêm trước cho người từ 50 tuổi trở lên bị suy giảm miễn dịch vừa và nặng.
Liều nhắc lại mũi.
Ba ưu tiên cho người có bệnh nền, người trực tiếp xét nghiệm, chăm sóc điều trị bệnh nhân covid mười chín, nhân viên y tế.
Dự kiến trong tháng 12 này sẽ triển khai thêm 5.400 liều bổ sung và 6.100 liều nhắc lại mũi ba.
Tùy theo tình hình phân bổ vaccine, Cần Thơ có kế hoạch tiêm mũi 3 cho 930.000 người trong những tháng kế tiếp.
Còn tại Đồng Tháp, Ủy ban nhân dân tỉnh này cũng vừa có văn bản đề nghị Bộ Y tế.
Cục Y tế Dự phòng xem xét, chấp thuận cho địa phương thực hiện rút ngắn thời gian tiêm liều nhắc lại đối với vaccine phòng covid mười chín.
Cụ thể, khoảng thời gian từ mũi cuối cùng của liều cơ bản, liều bổ sung đến liều nhắc lại sẽ được rút xuống còn 4 tháng thay vì 6 tháng như hiện nay.
Dự kiến đến ngày 18 tháng 12, tỉnh Đồng Tháp sẽ hoàn thành tiêm mũi 2 vaccine phòng Covid-19 cho người dân trên địa bàn.
Thưa quý vị, để tiết kiệm nhân lực cho địa phương trong việc quản lý F0 tại nhà, quản lý nguồn lây cũng như kiểm soát sự bùng phát của dịch bệnh.
Huyện Nhân Trạch là địa phương đầu tiên của tỉnh Đồng Nai tổ chức thí điểm trao vòng đeo tay thông minh quản lý F0 tại nhà.
Và nơi được chọn làm thí điểm là xã Phước Khánh.
Theo đó, vòng tay điện tử có chức năng theo dõi chuyển động của F COVID-19 tại nhà thông qua điện thoại di động.
Các hoạt động của F được phân công giám sát quản lý.
Trong trường hợp F ra khỏi phạm vi cho phép, vi phạm quy định phòng chống dịch thì người được phân công giám sát sẽ cảnh báo nhắc nhở.
Đây là sáng kiến ứng dụng công nghệ thông tin và công tác kiểm soát dịch bệnh nhằm tiết kiệm nhân lực cho địa phương trong việc quản lý F tại nhà.
Quản lý nguồn lây cũng như kiểm soát sự bùng phát của dịch, đồng thời nâng cao ý thức trách nhiệm của người bệnh với cộng đồng.
Dự kiến sau khi triển khai có hiệu quả, mô hình này được huyện Nhân Trạch triển khai đồng loạt tại 11 xã và thị trấn Hiệp Phước.
Về tình hình dịch bệnh, liên quan tới việc Sở Y tế tỉnh Ninh Bình ban hành văn bản về việc tổ chức xét nghiệm sàng lọc SARS-CoV-2 cho người từ Hà Nội về Ninh Bình.
Vào tối ngày 17 tháng 12, Sở Y tế tỉnh Ninh Bình đã có văn bản thay thế.
Theo đó, đối với người về Ninh Bình từ Hà Nội và một số tỉnh có nguy cơ cao khi về địa phương.
Cần phải khai báo y tế tại trạm y tế xã, phường, thị trấn và được lấy mẫu xét nghiệm test nhanh kháng nguyên hoặc real time PCR phù hợp với từng vùng dịch tễ.
Không thực hiện xét nghiệm đối với những trường hợp đã có kết quả xét nghiệm âm tính với virus SARS-CoV-2 trong vòng 48 giờ.
Những trường hợp có hộ khẩu tại Ninh Bình đi và trở về trong ngày.
Trước đó thì sau khi có phản ánh về thông tin yêu cầu người từ Hà Nội về Ninh Bình dù ở cấp độ dịch nào vẫn phải cách ly, lấy mẫu xét nghiệm sàng lọc SARS-CoV-2.
Có kết quả âm tính mới được sinh hoạt làm việc bình thường.
Ngay trong chiều ngày hôm qua, Bộ Y tế đã có công văn hỏa tốc yêu cầu Ủy ban nhân dân tỉnh Ninh Bình chỉ đạo Sở Y tế thu hồi.
Văn bản có nội dung này.
Trong khi đó, thì Hà Nội vừa công bố mở rộng nhánh 3 của tổng đài điện thoại 1022 để tiếp nhận thông tin có liên quan tới F0.
Điều trị tại nhà và tư vấn y tế về phòng chống dịch covid mười chín trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Cụ thể như sau.
Cách quay số từ số cố định nội hạt quay trực tiếp số 1022, số liên tỉnh, số di động quay số.
Bấm phím 3 sau đó chọn.
Phím 1 kết nối đến đường dây nóng Sở Y tế Hà Nội để cập nhật thông tin F0 điều trị tại nhà.
Phím 2 kết nối mạng lưới thầy thuốc đồng hành để được tư vấn y tế về phòng chống dịch COVID-19.
Tổng đài điện thoại 1022 sẵn sàng tiếp nhận phản ánh từ công dân, tổ chức 24/7 để hỗ trợ xử lý nhanh nhất.
Những thông tin liên quan đến phòng chống dịch COVID-19 trên.
bộ y tế vừa công bố mở rộng nhánh ba của tổng đài điện thoại một nghìn hai mươi hai để cập nhật thông tin f điều trị tại nhà
Vừa có công văn gửi Văn phòng Chính phủ báo cáo những nội dung về tăng cường phòng chống dịch COVID-19.
Trong thời gian nghỉ Tết âm lịch.
Theo Bộ Y tế hiện nay, nhiều địa phương vẫn ghi nhận số ca mắc COVID-19 hàng ngày trong cộng đồng.
Đặc biệt là tại các địa phương có mật độ dân cư cao, giao thương đi lại lớn.
Ngoài ra, biến chủng Omicron đang lan truyền nhanh, diễn biến phức tạp khó lường tại nhiều quốc gia trên thế giới và trong khu vực.
Để đảm bảo công tác phòng chống dịch, Bộ Y tế đề nghị xem xét dừng các hoạt động tập trung đông người không cần thiết.
Các hoạt động vui chơi, lễ hội tôn giáo tại các địa phương có nguy cơ bùng phát dịch trong thời gian nghỉ Tết Nguyên đán.
Việc sinh hoạt đi lại giao thương của người dân trong thời gian nghỉ Tết âm lịch tuyệt đối tuân thủ đúng và đầy đủ quy định 5K.
Khẩu trang, khử khuẩn, không tụ tập, khai báo y tế và khoảng cách của Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Các địa phương căn cứ tình hình diễn biến dịch bệnh, thực hiện đánh giá, cập nhật cấp độ dịch trên cổng thông tin điện tử của địa phương và Bộ Y tế.
Để có các biện pháp tăng cường đối với công tác phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn.
Theo quy định tại nghị quyết số 128 của Chính phủ và quyết định số 4800 của Bộ Y tế.
Thưa quý vị, dự kiến những ngày cuối năm và dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022 là thời điểm mà nhu cầu về thịt gia súc, gia cầm sẽ tăng mạnh.
Tại các cơ sở giết mổ lớn hàng ngày.
Sẽ có hàng trăm người làm việc và tiểu thương có mặt, tiềm ẩn nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Xác định được điều đó, tỉnh Thừa Thiên Huế đã đẩy mạnh triển khai đồng bộ các giải pháp phòng chống dịch bệnh.
Để đảm bảo an toàn trong sản xuất, kinh doanh, đáp ứng nhu cầu tiêu dùng thực phẩm và không đứt gãy chuỗi sản xuất.
Trong thời gian qua, tình hình dịch bệnh Covid-19 tại tỉnh Thừa Thiên Huế diễn biến hết sức phức tạp.
Trong đó đã có nhiều cơ sở giết mổ gia súc tập trung phải đóng cửa vì phát hiện nhiều người mắc Covid-19.
Hoạt động trở lại sau hơn một tháng tạm ngưng vì dịch bệnh, cơ sở giết mổ gia súc tập trung Bãi Dâu.
Thuộc Công ty Cổ phần Phát triển Thủy sản Huế đã tăng cường siết chặt các biện pháp phòng dịch để tránh tái diễn ổ dịch như trước.
Công ty thực hiện đúng quy tắc 5K và quét mã QR tất cả mọi người vào trạm giết mổ gia súc.

Toàn tỉnh Thừa Thiên Huế hiện có 30 cơ sở giết mổ gia súc tập trung, trong đó có 5 cơ sở quy mô lớn từ 100 đến 500 con một ngày.
Dự kiến từ nay đến Tết Nguyên Đán, nhu cầu thịt gia súc, gia cầm sẽ còn tăng mạnh, lượng người tập trung về các cơ sở giết mổ hàng ngày sẽ đông hơn.
Việc siết chặt các biện pháp phòng chống dịch Covid-19 không chỉ đảm bảo an toàn phòng dịch mà còn có ý nghĩa quan trọng.
Nhằm vận hành tốt chuỗi cung ứng thực phẩm trong dịp Tết, tránh đứt gãy chuỗi sản xuất.
Công nhân có để quét dọn vệ sinh và trước và sau ca là dọn sạch 100%. Về phía thú y thì cử là ba cán bộ trực trực chiến đây ngày 100% trong ngày. Và trước và sau ca thì vệ sinh tiêu độc khử trùng bằng hóa chất. Giết mổ tiêu thụ là một cái chuỗi đảm bảo cái vấn đề là chăn nuôi.
Nếu mà đứt gãy nó ảnh hưởng đến cái vấn đề là tiêu thụ và giá cả.
Để đảm bảo cái việc giết mổ và tiêu thụ trên địa bàn tỉnh nó tốt thì là cái việc chấp hành.
Phòng chống Covid của bà con là hết sức quan trọng.
Đề nghị bà con là chấp hành cái 5K.
Vấn đề thứ hai đó là vào ra để mà theo dõi lực lượng này thì đề nghị bà con là có quẹt mã QR.
Việc đảm bảo an toàn phòng chống dịch tại các cơ sở giết mổ sẽ được ngành chức năng thường xuyên kiểm tra, đôn đốc.
Và sẽ xử lý nghiêm những trường hợp vi phạm.
Thưa quý vị, mới đây, Campuchia đã ghi nhận một công nhân nhiễm biến chủng Omicron.
Trước tình hình này, thì các tỉnh biên giới Tây.
Giáp ranh với nước bạn đang siết chặt tuyến biên giới nhằm ngăn ngừa biến chủng mới xâm nhập vào nội địa.
Tỉnh Đồng Tháp đã yêu cầu Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng, Hải quan và lực lượng chức năng.
Tăng cường công tác kiểm tra kiểm soát tất cả các đường mòn lối mở.
Tại khu vực biên giới hai nước Việt Nam Campuchia.
Công tác kiểm dịch tại các cửa khẩu phải được thực hiện chặt chẽ.
Tại các tuyến đường thủy mà hai nước có giao kết giao thương đi lại.
Trong thời gian này kiểm soát chặt người trên các phương tiện nhằm ngăn ngừa mầm bệnh từ bên ngoài vào Đồng Tháp.
Còn trên tuyến biên giới đường bộ của tỉnh Kiên Giang, từ đợt bùng phát dịch lần thứ tư đến nay đã được khóa chặt.
Không cho người nước ngoài nhập cảnh.
Địa phương đã huy động gần 2 cán bộ chiến sĩ thuộc nhiều lực lượng.
Và lập trên 180 chốt kiểm soát dọc tuyến biên giới từ Giang Thành qua thành phố Hà Tiên.
Cứ ba chốt cố định sẽ có một tổ tuần tra lưu động túc trực liên tục.
Được biết, ngày 15 tháng 12, Philippines và Campuchia ghi nhận những trường hợp đầu tiên nhiễm biến chủng Omicron.
Làm dấy lên lo ngại trên khắp châu Á, khó trở lại cuộc sống bình thường khi năm mới sắp đến.
Gần 3 tuần nay, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã tổ chức các đội tiêm chủng lưu động.
Đến tận nhà người dân tiêm vét ngừa Covid-19 để tiếp tục tăng tỷ lệ bao phủ vaccine.
Bảo vệ sức khỏe cho mọi đối tượng và phòng chống dịch bệnh COVID-19 hiệu quả hơn.
Phường Hiệp Hòa, thành phố Biên Hòa vừa phối hợp với đội tiêm lưu động của thành phố tiêm vét mũi một vaccine phòng Covid-19.
Cho nhiều trường hợp bỏ lỡ các đợt tiêm diện rộng vừa qua.
Đây đều là những đối tượng đã cao tuổi, người khuyết tật, người bại liệt khó khăn trong vận động di chuyển.
Vaccine được tiêm cho những đối tượng này là Pfizer.
Sau tiêm, người dân sẽ được tổ chức theo dõi sức khỏe 30 phút.
Mỗi ngày tổ tiêm lưu động tiêm trung bình cho hàng chục người.
Nhà mình bị như vậy làm sao mà đi được.
Mà bây giờ mình chuyển tới trạm y tế thì rất là khó khăn.
Thì cô cũng có nhờ phường xã đó, rồi trạm y tế ở phường đến giúp đỡ, hỗ trợ và chích ngừa cho gia đình cô.
Những người này thì cô cũng rất là cảm ơn đã có quan tâm giúp đỡ với lại để mà chống ngừa Covid.
Cho những người mà nằm ở nhà một chỗ như vậy.
Rất là hoan nghênh.
Tuy là mình đã chích ngừa rồi nhưng mà mình đâu có biết là giờ chích hai mũi vẫn lây.
Mình rất là sợ.
Về lây cho những người mà chưa chích mình rất là lo.
Rất là lo.
Hồi trước mình làm giấy giới thiệu để lên bệnh viện Đồng Nai 2 để tiêm.
Nhưng mà đối với những cái trường hợp mà dạng mà giống như nãy giờ mình chứng kiến những trường hợp.
Dạng nằm một chỗ giống như bại liệt á, thì cái việc đi lại cũng khó khăn.
Đợt này thì được sự quan tâm của lãnh đạo thành phố với phòng thì tổ chức tiêm tận nhà.
Đây cũng là một cái niềm vui cho bà con với địa phương.
Mỗi tổ tiêm chủng lưu động tại nhà gồm bác sĩ điều dưỡng và tình nguyện viên hỗ trợ tiêm chủng.
Theo đó, căn cứ theo danh sách các phường rà soát.
Trung tâm Y tế thành phố Biên Hòa sẽ cấp đủ lượng vaccine để tiêm.
Vaccine nếu dư sẽ được hoàn trả lại trung tâm y tế.
Qua quá trình tiêm tại nhiều địa bàn cho thấy, vì nhiều nguyên nhân.
Việc bao phủ vaccine phòng covid mười chín 100% cho nhóm đối tượng này vẫn còn nhiều khó khăn.
Không phải là người nào cũng được tiêm cả.
Tại vì có những đối tượng á, họ vẫn có thể đi được, người nhà vẫn chở đi được.
Nhưng mà họ không chịu đi.
Thì phải bắt buộc.
Phải tư vấn đôi khi nhiều rất là mất nhiều thời gian.
Rồi có những trường hợp á là người ta là suy nhược quá mức còn với bộ xương không à.
Không có chỗ có bắp cơ nào mà để chích hết á.
Chúng tôi phải là tìm cái chỗ mà để mà chích cái mũi thuốc vào.
Cái đó là coi như là cái mình muốn rằng là được phủ hết tất cả cho những người đó.
Tại vì những người đó là những người nguy cơ rất là cao.
Nếu mà người ta SpO2 thấp quá thì chúng tôi cũng không dám tiêm.
Thí dụ chúng tôi đi á, có những người già quá rồi á.
Đo huyết SpO2 của họ chỉ có 95, 94 thì đây cái trường hợp này chúng tôi phải tư vấn họ.
Để họ làm coi như các động tác hít thở và tập như thế nào để người ta là có cái sức khỏe.
Chứ còn cái phổi như vậy thì không đảm bảo được cho chúng tôi chích.
Công tác khám sàng lọc cũng đòi hỏi sự kỹ càng hơn.
Bởi nhóm đối tượng này đa phần đều đã cao tuổi hoặc tiềm ẩn nhiều bệnh nền.
Ngoài kiểm tra huyết áp mạch ở chuẩn cho phép.
Các bác sĩ còn kiểm tra thêm về tim mạch và nồng độ oxy trong máu.
Trước khi chỉ định tiêm.
Là thành phố với dân số đông và là tâm dịch Covid-19 trong đợt thứ tư của tỉnh Đồng Nai.
Với những chính sách quan tâm đến nhóm người yếu thế như người khuyết tật tai biến.
Thành phố Biên Hòa đã và đang đẩy nhanh tiến độ tiêm chủng và chống dịch hiệu quả.
Ngành y tế tp Hcm đã lấy hơn 17.000 mẫu xét nghiệm trong một tuần triển khai chiến dịch.
Bảo vệ người thuộc nhóm nguy cơ trên địa bàn, đồng thời tiến hành tiêm vaccine mũi 3 cho nhóm đối tượng này.
Trong hơn 17.000 mẫu xét nghiệm trong một tuần triển khai chiến dịch bảo vệ người thuộc nhóm nguy cơ.
Kết quả tầm soát phát hiện 187 mẫu dương tính với SARS-CoV-2.
Với các trường hợp dương tính, người bệnh sẽ được thăm khám phát thuốc Monopiravir.
Nếu đủ điều kiện điều trị tại nhà, bố trí điều trị tại tầng 2 và tầng 3 với các trường hợp phải nhập viện.
Hiện đang ghi nhận 173.500 người ở thành phố Hồ Chí Minh thuộc nhóm nguy cơ cần bảo vệ.
Trong đó 140 người có bệnh lý nền, còn lại là người trên 65 tuổi.
Các địa phương đang tiếp tục rà soát, cập nhật bổ sung.
Đối với các hộ gia đình có người thuộc nhóm nguy cơ gồm người trên 65 tuổi, người có bệnh nền.
Đã được lập danh sách trước đó, địa phương sẽ cử tình nguyện viên mang kit test đến từng nhà để xét nghiệm.
Trường hợp người thuộc nhóm nguy cơ không thể di chuyển tới điểm tiêm.
Các địa phương cũng đã đề ra phương án tổ chức các đội tiêm lưu động để tiêm vaccine tại nhà.
Thưa quý vị, Nghị quyết 54 của Quốc hội về thí điểm cơ chế chính sách đặc thù phát triển thành phố Hồ Chí Minh kéo dài 5 năm.
Như vậy đến năm 2022 thì coi như là hết hạn.
Trong khi thành phố Hồ Chí Minh đã mất hơn 2 năm để chống Covid-19 và mô hình thành phố trong thành phố đầu tiên trên cả nước.
Đến nay vẫn còn đang loay hoay với những đề xuất tăng thêm thẩm quyền.
Vừa qua, đoàn đại biểu Quốc hội Tp Hcm đi giám sát việc hợp nhất các phường thành phố Thủ Đức.
Thì thấy vướng rất nhiều cơ chế, ngay cả vấn đề y tế cơ sở, định biên của các phường xã.
Luôn luôn bị vướng nên phải tìm lối đi cho thành phố, một đô thị đặc biệt.
Ba đơn vị nhập lại, thành phố mình hơn 1 triệu dân mà ba phó chủ tịch, ví dụ như thế.
Phó chủ tịch thì nó cũng không khác gì với một đơn vị quận 300-400 ngàn dân.
Thì cái khối lượng đó là nó đè nặng lên chúng ta.
Phân cấp thì tôi đề nghị là những cái gì mà thuộc tổ chức bộ máy thì làm trước được.
Và thuộc thẩm quyền thành phố là một. Cái thứ hai là kiến nghị ở trung ương.
Thì đề nghị.
Thành phố Hồ Chí Minh sớm kiến nghị, ví dụ như quy định về cái cơ cấu tổ chức bộ máy.
Đoàn đại biểu Quốc hội Tp hcm cho biết sẽ đồng hành cùng thành phố trong đánh giá các nghị quyết của Quốc hội.
Trong đó có nghị quyết 54, từ đó kiến nghị với Trung ương để có cơ chế đặc thù cho thành phố Hồ Chí Minh.
Đặc biệt là cho thành phố Thủ Đức để sắp xếp lại bộ máy, giúp Thủ Đức có điều kiện thực hiện mục tiêu đặt ra khi sáp nhập.
Bên cạnh lấy ý kiến từ các cơ quan ban ngành, đoàn đại biểu Quốc hội sẽ tiếp tục lắng nghe ý kiến từ phía cử tri để nâng cao hoạt động giám sát.
Từ đó còn giúp Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố có thêm góc nhìn khác trong công tác điều hành.
Trong năm 2022 sắp tới, Thường trực đoàn sẽ tăng cường phát huy cái vai trò giám sát của đại biểu Quốc hội.
Và chúng tôi sẽ có cái thiết kế để tạo mọi điều kiện thuận lợi trong việc cung cấp thông tin.
Phối hợp với các đơn vị được giám sát để giúp cho đại biểu tổ chức tốt các hoạt động giám.
Trong điều kiện khó khăn như thế nhưng chúng ta đã linh hoạt, chủ động tổ chức các buổi tiếp xúc cử tri chuyên đề.
Và vừa rồi thì chúng ta thật ra là chúng ta cũng đã bố trí để đại biểu Quốc hội làm với Chủ tịch nước.
Tiếp xúc cử tri ở địa bàn không phải là địa bàn ứng cử.
Đấy, thì đây là những cái thực tiễn rất là phong phú, rất là quan trọng để chúng ta tiếp tục thực hiện cái ý kiến của các đồng chí trong thời gian sắp tới.
Và cái chất lượng đóng góp của đoàn chúng ta.
Ý kiến của từng.
Đại biểu Quốc hội Thành phố Hồ Chí Minh chúng ta phải nói rất là chất lượng, rất là sâu sắc.
Và như nhiều ý kiến các đồng chí nói đó là đã được Quốc hội tiếp thu và đã được chuyển hóa vào trong các cái văn bản pháp luật.
Trong các cái chủ trương chính sách lớn.
Dự kiến kỳ họp thứ tư của Quốc hội sẽ tổng kết nghị quyết 54.
Đối với việc đề xuất cơ chế đặc thù cho tp hcm.
Đoàn đại biểu Quốc hội thành phố đề nghị các sở ngành tham gia đề xuất theo hướng phải làm được.
Tăng tính chủ động cho thành phố Hồ Chí Minh.
Thưa quý vị, theo bản tin dịch COVID-19 vào ngày hôm nay của Bộ Y tế cho biết.
Đã có 15.895 ca mắc COVID-19 mới tại 60 tỉnh, thành phố.
Trong đó gần 10.500 ca được phát hiện trong cộng đồng.
Trong ngày cũng có 1.645 bệnh nhân được điều trị khỏi và 248 trường hợp tử vong.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó là Hà Nội, Cà Mau và Thừa Thiên Huế.
Trong một diễn biến mới, Campuchia đã ghi nhận công dân đầu tiên nhiễm biến chủng Omicron.
Trước tình hình này, các tỉnh phía Tây Nam giáp danh với nước bạn đang siết chặt tuyến biên giới.
Nhằm ngăn ngừa biến chủng mới xâm nhập vào nội địa.
Cùng với đó, để chủ động giám sát, phát hiện sớm, Bộ Y tế yêu cầu các địa phương rà soát tất cả các trường hợp nhập cảnh.
Từ ngày 28 tháng 11 có kết quả xét nghiệm dương tính với SARS-CoV-2 để giải trình tự gen xác định biến thể Omicron.
Nếu phát hiện nhiễm biến thể này thì tiếp tục giả soát, lấy mẫu xét nghiệm của những người tiếp xúc gần.
Và có kết quả xét nghiệm dương tính trước đó.
Liên quan đến vụ án tổ chức cho người khác nhập cảnh Việt Nam trái phép dưới danh nghĩa là chuyên gia, nhà đầu tư.
Nhà quản lý kinh tế xảy ra tại thành phố Đà Nẵng thời gian qua.
Cơ quan cảnh an ninh điều tra công an thành phố Đà Nẵng vừa làm rõ một đường dây khác và tiến hành khởi tố.
Bắt tạm giam một cán bộ làm việc tại Sở Lao động Thương binh và Xã hội thành phố.
Về tội nhận hối lộ.
Đó là Nguyễn Văn Phong, cán bộ phòng việc làm an toàn lao động của Sở Lao động Thương binh và Xã hội tp Đà Nẵng.
Từ tháng 10 năm 2018, Lê Văn Thoại, chú tại thành phố Đà Nẵng bắt đầu làm hồ sơ cho người nước ngoài.
Xin giấy phép lao động tại Sở Lao động Thương binh và Xã hội tp Đà Nẵng và móc nối với Phong.
Trong 2 năm 2019 và năm 2020, Thoại đã chuyển khoản cho Phong khoảng 80 triệu đồng.
Hơn 190 bộ hồ sơ đã nộp.
Tất cả đều là giấy tờ giả được Thoại cấu kết với Phong hợp thức hóa.
Cơ quan an ninh điều tra công an thành phố Đà Nẵng đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.